Tải biển kiểm soát 29G 40825 và phát hiện trên xe đang chở 10 bình khí cười N2O. Tại thời điểm này, lái xe là Doãn Ngọc Trung sinh năm 1992, trú tại phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội, đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ và các giấy tờ có liên quan đến lô hàng.
Tại cơ quan công an, Trung thừa nhận số hàng trên là của mình, được mua của một người không quen biết ở cầu Thanh Trì với giá 10 triệu đồng.
Sau đó để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, lợi dụng đêm tối, Trung mang đi giao cho khách lẻ ở Hà Nội để kiếm lời.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng, một vụ vận chuyển thuốc lá điếu ngoại nhập lậu vừa bị công an thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Khoảng 7 giờ 50 phút sáng ngày 22 tháng 5, qua công tác trinh sát nắm tình hình, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Sóc Trăng đã bắt quả tang đối tượng Phan Thị Hải Yến, chú tỉnh An Giang.
Đang điều khiển xe máy vận chuyển 450 bao thuốc lá điếu nhập lậu trên đường Hùng Vương, phường 6, thành phố Sóc Trăng.
Số thuốc lá trên được đối tượng giấu trong cốp và các bộ phận khác của xe máy.
Sau nhiều lần tiếp thu ý kiến, cơ quan soạn thảo là Bộ Y tế cũng đã tiến hành điều chỉnh, bổ sung các quy định trong dự thảo luật.
Tuy nhiên thì nhiều ý kiến cho rằng dự thảo luật vẫn chưa thực sự hoàn thiện khi thiếu những chế tài quản lý sản xuất kinh doanh rượu thủ công.
Hoặc thiếu cơ chế xử lý hành vi lạm dụng rượu bia của người sử dụng.
Theo thống kê và báo cáo đã được gửi tới các đại biểu Quốc hội, Bộ Y tế cho biết, rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây tai nạn giao thông.
Chiếm đến 60%, gây bạo lực gia đình, mất an toàn trật tự xã hội chiếm 30.
Và theo thống kê chưa đầy đủ, một năm người Việt uống tới trên 4 tỷ lít bia và gần 200 triệu lít rượu.
Đây là nguyên nhân tác động trực tiếp và gián tiếp tới 200 loại bệnh.
Hậu quả của rượu bia là hết sức nặng nề.
Thế nhưng hiện dự thảo luật.
Đang thiếu các quy định khung, các quy định để hạn chế tác hại của rượu bia. Dự thảo luật hiện nay của chúng ta thì theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới đều không đạt được cái yêu cầu đặt ra. Cái đầu tiên tức là phải tăng cái thuế tiêu thụ đặc biệt và tăng giá bán đối với rượu bia thì trong luật là không có cái đề cập. Cái thứ hai là chúng ta phải kiểm soát và hạn chế cái tính dễ tiếp cận và cái tính sẵn có.
Của rượu bia thì trong đó nó có cái giờ bán, phương thức bán.
Đối tượng bán, địa điểm bán. Trước đó tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau xung quanh dự thảo luật này về việc quản lý sản xuất rượu thủ công.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến đều nhận định vẫn còn thiếu những chế tài xử lý các vi phạm và cần nâng mức phạt đối với người lạm dụng rượu bia gây nguy hiểm cho xã hội.
Cái mà ta tăng chế tài được là gì?
Là cái chuyện là khi mà uống rượu bia vào tham gia giao thông là cái đó là phải tăng ngặt.
Hiện giờ là mình xử phạt là còn gọi là êm nhẹ lắm.
Thứ nhất, mình đâu có đủ được lực lượng cảnh sát giao thông để mà bắt thổi hơi tất cả mọi tài xế đâu.
Mà trong khi đó chiều nào là các em nhìn thấy quán nhậu cũng la liệt.
Theo chương trình dự kiến tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành biểu quyết, xem xét thông qua dự án luật phòng chống tác hại rượu bia.
Và trong bối cảnh hiện nay, khi chính phủ đang nỗ lực thực hiện nhiều biện pháp để giảm thiểu tai nạn giao thông.
Đặc biệt là xử lý tình trạng lái xe, điều khiển phương tiện tham gia giao thông sau khi sử dụng rượu bia, chất kích thích.
Rất cần có những chế tài xử lý nghiêm khắc các hành vi lạm dụng rượu bia trong dự thảo luật.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác liên quan đến kết luận của Kiểm toán Nhà nước.
Về việc giao đất đối với thửa đất rộng 1.261 m2.
Tại khu phố mới Tân Thạnh, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa có thông cáo báo chí.
Theo thông cáo báo chí của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Sau khi nhận được báo cáo kiểm toán việc quản lý sử dụng đất trong và sau quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Giai đoạn 2011-2017 trên địa bàn tỉnh Quảng Nam của Kiểm toán Nhà nước khu vực 3.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các sở ngành địa phương, đơn vị có liên quan kiểm tra.
Rà soát và xử lý các kiến nghị của kiểm toán nhà nước.
Riêng với kiến nghị liên quan đến sai phạm trong việc giao đất có thu tiền sử dụng đất của thửa đất.
Lô A51 và A52, tỉnh đã thành lập đoàn để thanh tra làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân có liên quan.
Các nội dung tiếp theo liên quan đến việc giao đất đối với thửa này.
Tỉnh Quảng Nam sẽ thông tin cụ thể khi có kết luận thanh tra.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh Bình Dương.
Cho biết đã xuất hiện hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại xã Vĩnh Hòa, huyện Phú Giáo.
Ổ dịch thứ nhất được xác định tại hộ ông Nguyễn Quang Tuyến với số lượng lợn nuôi hơn 950 con.
Ổ dịch thứ hai tại hộ ông Nguyễn Quang Huy với 54 con lợn nhiễm bệnh.
Toàn bộ số lợn này đã bị tiêu hủy.
Địa phương đã tăng cường các biện pháp an toàn sinh học nhằm ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Phú Giáo là huyện phía bắc của tỉnh Bình Dương, tiếp giáp với Bình Phước.
Địa phương đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi cách đây vài tuần.
Liên quan đến vụ cháy tại công ty chuyên sản xuất băng keo trong khu công nghiệp Việt Hương 1.
Phường Thuận Giao, thị xã Thuận An của tỉnh Bình Dương đến 20 giờ tối ngày hôm qua.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã cơ bản khống chế được đám cháy.
Trước đó vào lúc 13 h 30 phút ngày 22 tháng 5, khi các công nhân đang làm việc thì xảy ra tiếng nổ lớn.
Từ kho chứa hóa chất của công ty.
Ngay sau đó ngọn lửa lan nhanh chóng bùng phát ra toàn bộ khu và nhà kho.
Hàng trăm công nhân đang làm việc đã nhanh chóng bỏ chạy ra ngoài.
Tại hiện trường có 30 xe chữa cháy chuyên dụng, xe thang cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Đã được huy động tham gia khống chế đám cháy.
Lực lượng chữa cháy của thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai cũng được chi viện tăng cường đến hiện trường để hỗ trợ công tác chữa cháy.
Dù buổi chiều tối trời có mưa, tuy nhiên cơn mưa nhỏ không đủ hạ nhiệt đám cháy.
Đến 20 giờ tối ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã cơ bản khống chế được đám cháy.
Không để cháy lan rộng sang các khu nhà xưởng khác của công ty.
Được biết, công ty Trung An là công ty có nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Chuyên sản xuất băng keo và hiện có khoảng gần 700 công nhân đang làm việc tại đây.
Theo báo cáo nhanh ngày 22 tháng 5 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Mưa to kèm theo rông lốc, mưa đá, sét tiếp tục gây nhiều thiệt hại về nhà cửa.
Và tài sản tại Nghệ An và Hà Tĩnh.
Tại Nghệ An, 55 nhà bị tốc mái và hư hỏng, 2,68 hecta chanh leo của huyện Tương Dương bị thiệt hại.
Kho lúa của huyện Kỳ Sơn bị tốc mái, ước tính thiệt hại khoảng 800 triệu đồng.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, 158 nhà dân thuộc huyện Hương Khê bị tốc mái, 70 cây bưởi ở xã Hương Bình bị thiệt hại.
Một con trâu ở xã Hương Trà bị sét đánh chết, ước tính thiệt hại khoảng 650 triệu đồng.
Để ứng phó với thiên tai, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tiếp tục chuyển các bản tin cảnh báo, dự báo đến Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Để theo dõi và chủ động các biện pháp ứng phó với lốc, sét, mưa đá.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố trực thuộc trực ban.
Theo dõi diễn biến thiên tai để chủ động triển khai các biện pháp phòng tránh. Thưa quý vị và các bạn, đến hẹn lại lên, cứ vào mỗi dịp hè là khu vực Hồ Tây lại có rất đông người dân tụ.
bác huy thành phóng thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố bắc bộ và bắc trung bộ
Một chiều hè nắng nóng tại Hồ Tây, thành phố Hà Nội.
Dù đã có biển cảnh báo, khu vực nguy hiểm cấm bơi lội.
Thế nhưng đông đảo người dân vẫn tập trung đến khu vực này để tránh nóng.
Không chỉ người già, trẻ em mà thậm chí là cả chó mèo cũng bơi chung một chỗ.
Không khí nó thoáng hơn, mà nước ở đây bây giờ nước nó cũng sạch, cũng không phải là bị ô nhiễm này. Hồ nó cũng rộng ấy, thỉnh thoảng nó mới có cái đợt kiểu như là biến đổi khí hậu như nào đấy thì nó mới bị thôi.
Còn mùa hè này chắc là không sao, chỉ có gần bờ này thì thỉnh thoảng chó nó hay tắm.
Hơi bẩn tí nhưng mà thôi cho cháu tắm nghịch đi về mình tráng qua lại bằng nước ở nhà rồi.
Thực tế là rất nhiều năm qua, sau rất nhiều lần xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt.
Bốc mùi hôi thối khắp khu vực Hồ Tây. Các chuyên gia về y tế đã khẳng định.
Môi trường nước tại Hồ Tây đã bị ô nhiễm nghiêm trọng, không còn trong sạch như trước đây.
Việc tiếp xúc trực tiếp với nước thải từ các nhà hàng, quán ăn xung quanh khu vực này.
Gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân.
Các cái chất thải bị ngưng tụ và không thể bay hơi rồi thì là cái mật độ cao, nó làm cho cái thủy sinh ở đấy không tồn tại nữa, cái khả năng mà tái tuần hoàn cái sức sống ở trong cái hồ là không còn nữa.
Đương nhiên một cái nguồn nước mà nó không được sạch như vậy thì nó sẽ gây những cái tác động nào đó.
Đến nhất là những người có những cái mẫn cảm về ngoài da, trước hết là những cái bệnh ngoài da.
Sau đó là những cái bệnh về vào cái đường hô hấp nếu như chúng ta uống hoặc là hít phải cái nước ấy thông qua đường hô hấp.
Bên cạnh nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh thì nguy cơ đuối nước vẫn luôn thường trực.
đặc biệt là đối với sức khỏe của người dân
Khi mà tại khu vực này hoàn toàn không hề có các lực lượng thường trực cứu hộ khi có tình huống xấu xảy ra.
Văn hóa truyền thống của dân tộc Thái đã tạo được những sức hút riêng như về ngôn ngữ, trang phục, nhà ở, ẩm thực.
Các nghi lễ, lễ hội hay văn hóa văn nghệ.
Trong đó thì một số loại được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Như lễ Kinh Pang Then, nghệ thuật.
Trình diễn dân gian dân tộc Thái đàn tính tẩu.
Vâng, tuy nhiên trong cuộc sống hội nhập thì văn hóa đồng bào dân tộc Thái ở tỉnh Điện Biên.
Đang đứng trước những nguy cơ bị mai một và thất truyền.
Nhiều phong tục tập quán, văn hóa nghệ thuật hay là các điệu múa, làn điệu dân ca.
Thì chỉ tồn tại trong trí nhớ của một số ít người cao tuổi.
Và đó cũng chính là thực trạng đáng lo ngại mà những người làm công tác văn hóa ở Điện Biên.
Đang tập trung xây dựng các kế hoạch trong việc gìn giữ, bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa của dân tộc Thái.
Đã hơn 50 năm, nghệ nhân Mào Văn Ết gắn bó với công việc nghiên cứu, giữ gìn và chế tác đàn tính tẩu.
Một loại nhạc cụ đã tồn tại hàng trăm năm của người Thái.
Giờ ông Ết đã bước sang tuổi 75, dù niềm đam mê với đàn tính tẩu.
Tình yêu những làn điệu hát dân ca Thái chưa bao giờ vơi.
Thế nhưng tuổi già không.
Ai đoán định được điều gì, bởi vậy ông càng trăn trở việc giữ gìn và truyền dạy nghề cho các thế hệ mai này.
Tồn phát huy được cái đó thì phải truyền dạy là cơ bản nhất. Đấy, cơ bản bây giờ là các vùng Tây Bắc này phải tích cực đào tạo, là đào tạo một cái lớp thầy đã. Cái thứ hai nữa là Đảng và Chính phủ phải có cơ chế cho nó. Có những dân tộc người ta không thể tự đứng lên để bảo vệ được đâu, bảo tồn được đâu. Đấy, cái này không phải là dễ đâu. Đấy, cho nên là phải có cái sự tác động quản lý của xã hội, quản lý chính trị, quản lý tư tưởng, quản lý văn hóa.
Quản lý dân tộc, dân tộc học, lịch sử học vào đấy.
Làm thế nào để chữ Thái cổ được lưu truyền lại cho các thế hệ sau như một nét văn hóa không thể thiếu trong cộng đồng dân tộc Thái?
Đó là câu hỏi mà nghệ nhân ưu tú Lương Thị Đại cũng đã trăn trở trong suốt nhiều năm qua.
Trong những trang sách chữ Thái cổ.
Đã sờn rách này là một kho tàng kiến thức về nguồn gốc, phong tục, lễ hội của người Thái cách đây vài trăm năm.
Đó là lý do người nghệ nhân này không muốn giá trị cốt lõi của dân tộc mình bị mai một đi.
Tôi cũng là con của dân tộc Thái, cho nên là tôi thấy là trách nhiệm và bổn phận của mình cần phải làm và cần phải gìn giữ.
Nếu mà thế hệ của chúng tôi mà không gìn giữ.
Không.
Không lưu lại được, không đi sưu tầm và giữ lại được những cái vốn cổ đấy thì nó sẽ mất đi.
Trăn trở của hai nghệ nhân ưu tú cũng đang là bài toán đặt ra đối với công tác sưu tầm, phục dựng văn hóa dân tộc Thái ở Điện Biên.
Nhiều công việc đã được triển khai như thí điểm thành công đề án bảo tồn bản sắc truyền thống dân tộc Thái.
Ngành Thái đen ở bản Che Căn, xã Mường Phăng tổ chức dạy kỹ năng nghe, nói, viết tiếng Thái ở các cấp học.
Hay việc thành lập câu lạc bộ bảo tồn và phát triển văn hóa dân tộc Thái lên tới gần 50 thành viên cũng đã tạo ra những sức hút nhất định.
Tuy nhiên, theo đại diện Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên.
Việc tìm hiểu, lưu giữ và bảo tồn văn hóa, phong tục tập quán, văn hóa dân tộc Thái là cả một quá trình dài hơi.
Chúng tôi đã mở được một số câu lạc bộ, trong đó có những câu lạc bộ để truyền dạy văn hóa.
Tôi lấy ví dụ như là câu lạc bộ dân ca dân vũ.
Của đồng bào dân tộc Thái, câu lạc bộ bảo tồn nhạc cụ truyền thống.
Chúng tôi mời các nghệ nhân đến.
Một là ví dụ truyền dạy các làn điệu dân ca dân vũ.
Hai đó là truyền dạy các cái kỹ thuật chế tác các nhạc cụ.
Cái nghệ thuật xòe Thái chẳng hạn, cùng với một số tỉnh khu vực Tây Bắc.
Thì cái danh mục này cũng đã được ghi vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại cần được bảo tồn.
Việc phục dựng các hoạt động văn hóa như múa khăn, múa nón, diễn sướng.
Hay như lễ hội Sen Pang, lễ hội Hạn Khuống, nghệ thuật trình diễn dân gian dân tộc Thái.
Vừa là cơ hội để thế hệ trẻ hiểu về văn hóa dân tộc.
Vừa tạo ra sức hút đối với du khách đến trải nghiệm và tìm hiểu.
Chiếm tới gần 39% dân số của Điện Biên, với nền văn hóa tồn tại hơn 10 thế kỷ.
Văn hóa dân tộc Thái được xác định là kho tàng tiềm năng vô tận.
Và nếu khai thác được tiềm năng đó.
Đây sẽ là lợi thế để Điện Biên phát triển du lịch.
Nhưng đòi hỏi người thợ phải khéo léo, tỉ mỉ và chăm chút để tạo nên hình hài cũng như cái hồn của các bức tượng. Là muốn cho cái tượng mà nó có hồn á, là khi cái người tạc ra cái tượng nó phải có những cái đường nét, nó có những cái đường nét sống động, nhất là những cái nét áo, nó phải có những cái đường nét sống động, và về gương mặt là phải từ bi.
Thì nó kết hợp như vậy thì là cái tượng nó mới tương đối hoàn hảo được.
Với lại cái khâu vẽ mắt nó cũng khó nữa, tại vì khi mình vẽ mắt là nhìn vô phải có hồn.
Thì người ta nhìn vô mới có một cái tâm linh nào đó.
Theo chia sẻ của các nghệ nhân, những ngày đầu tiên của làng nghề.
Ông cha của họ đều dùng gỗ mít làm chất liệu chính để tạo nên bức tượng.
Nhưng khoảng hai đời trở lại đây, họ đã chuyển qua chất liệu xi măng hay thạch cao.
Thông thường, để đúc ra một bức tượng hoàn chỉnh.
Người thợ phải miệt mài từ 10 ngày đến một tháng, thậm chí vài tháng.
Tùy theo kích thước lớn nhỏ của tượng.
Nên giá thành cũng từ đó mà có sự chênh lệch nhất định.
Nhiều nghệ nhân còn cho biết họ không kinh doanh đại trà.
Mà còn vào sự tùy duyên của khách hàng.
Và không chỉ thị trường trong nước.
Hàng trăm tượng Phật ở xóm đúc tượng này.
Cũng được xuất khẩu sang nhiều nước như Mỹ, Canada, Nhật Bản, Ấn Độ. Cũng khả quan, tại mình người ta thích, người ta muốn tỉnh mình số lượng cũng phải vài chục tượng, có khi năm sáu chục tượng không chừng. Chừng nào mình làm cái cốt không nè, mình chụp cho ông thầy bảnh coi xong vừa ý ông sao.
Cho thầy coi nó ok, bắt đầu đóng thùng là xuất khẩu đi. Học nghề rồi làm nghề, theo đuổi nghề một thời gian dài.
Các nghệ nhân cho rằng.
Nghề này nói giàu.
Thì không thể.
Nhưng vững nghề thì có thể nuôi sống được bản thân, gia đình.
Và lo cho các con cái ăn học đầy đủ.
Tuy nhiên, với xu hướng hiện đại như hiện nay.
Yếu tố tâm linh cũng ít được chú trọng hơn xưa.
Đây cũng là lý do làm cho xóm đúc tượng Phật ở Sài Gòn dần mai một.
Những người thợ chính cũng nhuốm màu buồn và lo ngại.